Thầy cô cùng các em tại các trường ở vùng rốn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa đã chính thức bước vào năm học mới sau khi những thiệt hại do mưa lũ gây ra đã cơ bản được khắc phục.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã tới tham dự lễ khai giảng, đồng thời đến thăm một số trường trên địa bàn xã.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã đánh trống khai giảng năm học mới.
Trao hoa chúc mừng các nhà trường, đồng thời ân cần chia sẻ với những khó khăn, vất vả của các thầy cô giáo và các em học sinh vùng lũ.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ đã động viên các em học sinh cố gắng học giỏi, đoàn kết, tương thân tương ái giúp đỡ nhau vượt qua hoạn nạn do thiên tai, lũ lụt gây ra.
Nhân dịp này, Bộ trưởng đã tặng 100 triệu đồng cho trường Trung học cơ sở Tân Hóa và 4 bộ máy tính.
Trao tặng 400 triệu đồng cho ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Quảng Bình.
Cũng trong sáng nay, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã đến thăm và tặng quà chúc mừng đội ngũ cán bộ quản lý.
Giáo viên và học sinh trường tiểu học và trường mầm non Tân Hóa, huyện Minh Hóa nhân dịp năm học mới.